Khởi nghiệp sáng tạo kết nối toàn cầu là chủ đề xuyên suốt của Techfest 2018 tại thành phố Đà Nẵng.
Techfest 2018 dự kiến thu hút khoảng 5.000 lượt người tham gia, 250 gian hàng khởi nghiệp triển lãm.
150 nhà đầu tư, quỹ đầu tư, diễn giả trong nước và quốc tế.
Tham dự lễ khai mạc tối qua ngày 29 tháng 11 có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Techfest 2018 với chủ đề Khởi nghiệp sáng tạo kết nối toàn cầu nhằm hướng tới tăng cường liên kết.
Phát triển mạng lưới chia sẻ giữa các thành phần trong hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam.
Với hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo trong khu vực và trên thế giới.
Cập nhật tình hình và tiềm năng của hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo.
Xu hướng công nghệ và khởi nghiệp sáng tạo mới nhất, kết nối đầu tư từ quỹ mạo hiểm.
Nhà đầu tư, các tập đoàn doanh nghiệp lớn trong nước và quốc tế với các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Trở thành một kênh thông tin hiệu quả trong việc góp ý, đề xuất, kiến nghị về hành lang pháp lý.
Cơ chế chính sách hỗ trợ khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam.
Techfest 2018 cũng nhắm đến mục tiêu thu hút khoảng 5.000 lượt người tham gia.
Gian hàng khởi nghiệp tham gia triển lãm, 250 nhà đầu tư, quỹ đầu tư, diễn giả trong nước.
Quốc tế, 20 nước trong khu vực và trên thế giới, đặc biệt là đại diện của các cơ quan phụ trách khởi nghiệp sáng tạo.
Các nhà đầu tư doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo tiêu biểu tại các nước ASEAN.
Đại diện của mạng lưới doanh nghiệp toàn cầu gen.
Đây cũng là dịp nhìn lại hoạt động khởi nghiệp trên cả nước thông qua các sự kiện được nhấn mạnh.
Tại Techfest lần này là Diễn đàn Thanh niên khởi nghiệp 2018 của lãnh đạo chính phủ với thanh niên.
Sinh viên để động viên, khuyến khích các bạn trẻ không ngừng sáng tạo và tháo gỡ vướng mắc trong quá trình hoạt động khởi nghiệp.